Trong năm 2017 vừa qua, công ty thường hoạt động sản xuất từ 8 đến 9 tháng và bình quân mỗi tháng hoàn thành từ 2.000 đến 2.500 tấn sản phẩm các loại.

Hoạt động trong khu công nghiệp Lễ Môn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, công ty trách nhiệm hữu hạn Sakurai được thành lập vào năm
2008, được đầu tư với 100% vốn của Nhật Bản. Đơn vị chuyên sản xuất và gia công hàng may mặc xuất khẩu sang Nhật Bản và.
Một số nước trên thế giới. Hiện nay, bình quân mỗi tháng công ty Sakurai tiêu thụ trung bình.
Khoảng hơn 8 triệu kwh một tháng với chi phí khoảng gần 6 tỷ đồng.
Cái sản lượng điện lớn nên là nhà máy đã được chú trọng đầu tư và được ưu tiên.
Nâng cấp lên các cái đường dây và điện cũng ổn định hơn. Khi mà có sự cố thì ngành điện lực cũng.
Rất là cố gắng khắc phục và hỗ trợ doanh nghiệp để sửa chữa kịp thời, đáp ứng cho nhà máy là có.
Điện sớm nhất có thể. Chính vì như vậy cho nên là doanh nghiệp đã rất là yên tâm đầu tư vào.
Xuất tại Việt Nam. Trong kế hoạch đầu tư thì nhà máy chỉ xây dựng 7 xưởng để.
Sản xuất tại Việt Nam thôi, nhưng do điện ổn định và những cái cơ chế khác của tỉnh nên là.
Nhà máy đã mở rộng đến nay đã là 13 xưởng trên 15 xưởng, dự kiến là cuối năm 2018 sẽ mở rộng tiếp.
Xưởng còn lại. Với mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, hướng đến phát triển các khu công nghiệp.
Năm 2017, tỉnh Thanh Hóa đã có 66 dự án đăng ký đầu tư mới vào các khu kinh tế.
Khu công nghiệp trên địa bàn.
với tổng số kinh tế xã hội tỉnh thanh hóa đã có sáu mươi sáu dự án đăng ký đầu tư mới vào các khu kinh tế

Để đáp ứng tốc độ phát triển phụ tải công nghiệp đang tăng nhanh trên địa bàn tỉnh.
Công ty Điện lực Thanh Hóa đã xây dựng hệ thống hạ tầng điện để đón đầu trong việc phát triển của phụ.
Tải công nghiệp. Công ty của chúng tôi hiện nay chuyên sản xuất giày thể thao. Mỗi tháng công ty.
Sản xuất bình quân 2,6 đến 2,7 triệu đôi. Tính bình quân thì mỗi năm chúng tôi sử dụng khoảng 27 triệu kW.
Tương đương khoảng 54 tỷ đồng. Điện đóng vai trò rất quan trọng đối với sản xuất của chúng tôi, bởi nếu mất điện.
Sản lượng sản xuất ra sẽ sụt giảm và làm ảnh hưởng đến lợi nhuận công ty. Nhìn chung.
Thời gian qua, chất lượng điện khá ổn và sắp tới chúng tôi sẽ mở rộng hơn nữa. Vì vậy,
Cũng mong điện lực Thanh Hóa hỗ trợ đảm bảo nguồn điện.
Năm 2017, Công ty Điện lực Thanh Hóa thực hiện chỉ tiêu điện thương phẩm 3 tỷ 872 triệu kWh.
Đạt 100,85% so với kế hoạch.
Và tăng 13,03% so với cùng kỳ. Ngoài ra, trong năm 2017, công ty cũng đã dành hơn 120 tỷ đồng.
Để sửa chữa thường xuyên định kỳ và sửa chữa lớn thiết bị, bảo đảm an toàn hệ thống điện do công.
Ty quản lý. Các hoạt động cấp điện năng kịp thời phục vụ cho xây dựng các công trình trọng điểm.
Như công trình xây dựng nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Xi măng Long Sơn cũng được công ty bảo đảm thực hiện tốt. Bên cạnh việc bảo đảm điện cho.
Phát triển kinh tế xã hội của địa phương, thực hiện chủ đề nâng cao chất lượng nguồn nhân lực của ngành.
Điện. Năm 2018, Công ty Điện lực Thanh Hóa đặt ra các mục tiêu tiếp tục đưa khoa học công nghệ vào.
Điều hành lưới điện, nâng cao hiệu quả sản xuất, kinh doanh, tăng thu nhập bình quân cho người lao.
Động, tối ưu hóa chi phí, tăng cường năng lực và khả năng tự cân đối tài chính trong công ty.
Tiếp tục lấy khách hàng là trung tâm của sự phát triển, bảo đảm cung cấp điện cho phát triển.
Kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh và đời sống nhân dân với chất lượng điện và dịch vụ khách hàng.
Ngày càng cao. Và năm 2018 thì tiếp tục đưa ra nhiều những cái dịch vụ cho khách hàng, đó là thực hiện.
Hành chính công, rồi thực hiện cái chỉ số tiết kiệm điện năng, thực hiện cái độ hài lòng khách hàng.
Và mục tiêu là cấp điện với cái độ tin cậy nhất. Để làm được cái việc đó thì cái chất lượng.
Cái nguồn nhân lực đóng vai trò rất quyết định mà chiến lược phát triển của tập đoàn.
Việt Nam và Tổng công ty miền Bắc trong năm 2018 và những năm tiếp theo đó là xây dựng một nguồn nhân lực.
Mà có nguồn nhân lực thì mới đáp ứng được cái hiện đại hóa, cái công nghệ, ví dụ như đưa cái tiến.
Bộ khoa học công nghệ vào lưới điện, đưa những thiết bị thông minh vào, rồi lắp công tơ điện tử.
Rồi thực hiện điều khiển từ xa, rồi thực hiện thu tiền điện.
Qua các tổ chức trung gian mà tiến tới là thực hiện thu tiền điện là không qua thu tiền mặt.
Có diện tích lớn với nhiều khu vực đang phát triển như thành phố Thanh Hóa, thành phố Sầm Sơn.
Khu công nghiệp Nghi Sơn, nhu cầu tiêu thụ điện của tỉnh Thanh Hóa những năm gần đây tăng cao.
Năm 2018, Công ty Điện lực Thanh Hóa đã và đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ đầu tư xây dựng mới.
Cải tạo hệ thống lưới điện nhằm đáp ứng nhu cầu phụ tải tăng trưởng.
Bảo đảm cho phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
năm hai nghìn mười tám công ty nghệ lực thái lan đã và đang nỗ lực ra sản xuất thực dụng hệ thống tiến bộ